Giống như chị Uyên nói, tức là bên nhân bên trong thì ok, mình có thể ăn nó cảm giác nó thú vị, nhưng cái vỏ, Mỗi người một vị, một cái cửa hàng bán vị khác nhau. ngay cả cái vỏ bánh cũng vậy, có vỏ bánh thì có nơi thì cứng, có nơi thì lại quá mềm, có nơi lại không có giòn, rồi có nơi lại hơi lỏng quá, rồi không có sốt. Nên từ đó mình mới suy nghĩ là cái hương vị đồng nhất trên vỏ bánh mì nó rất là quan trọng.
Phân phối đa kênh là khái niệm phổ biến trong ngành bán lẻ, đặc biệt lĩnh vực F&B sau 2 năm thích ứng với biến động dịch bệnh.
Tuy nhiên, khác với những món ăn chế biến thì bánh mì gắn với văn hóa take away, tức mua mang đi của phần đông người Việt Nam.
Thói quen mua tại chỗ, tại quầy để mang đến chỗ làm việc, học tập là yếu tố chi phối chiến lược kinh doanh của đơn vị chuỗi bánh mì.
Do đó gần như trái ngược với mô hình nhà hàng.
Với xu hướng mở thêm các kênh trực tuyến để bán mang đi, thì doanh nghiệp F&B ẩm thực đường phố lại cần đầu tư chi phí để tăng độ nhận diện tại các vị trí dễ thấy.
Đặc biệt với bánh mì thì xu hướng mở rộng độ phủ bằng các xe hay kiosk di động là bắt buộc để gắn chặt thực khách với thương hiệu.
Phân tích về kênh bán hàng đó, đang nói về cái kênh bán hàng thì xu hướng sau cái thời gian giãn cách là tiếp cận khách hàng rất là.
Đa kênh. Bánh Mì ơi có thể là chia sẻ về chiến lược đa kênh trong cái điểm bán hàng để mà tối ưu hóa doanh thu.
Cái quan trọng là bây giờ mình phải làm sao để mà đa dạng nó, đa kênh luôn, đặc biệt là với sản phẩm được cho là rất là căn bản này.
Vì đây là một món ăn cơ bản và một món ăn có thể gọi là bình dân.
Thì cách tiếp cận của mình cũng phải tiếp cận theo một cái số đông khách hàng.
Nhóm khách hàng của mình là đại đa số người dân Việt Nam mà.
Nên các kênh tiếp cận với khách hàng của mình thì phải.
Nhiều cái điểm chạm, ví dụ như là mình tiếp cận khách hàng bằng cái việc mà bán lẻ trực tiếp ở trên cửa hàng.
Cái thứ hai đó là tiếp cận trên các cái dịch vụ thứ ba, tức là các bên giao hàng.
Và thực sự là Bánh Mì ơi có triển khai một cái đội ngũ là giao hàng tận nơi của Big Family.
Thì đó là ba kênh mà hiện tại mà Big Belly đang tập trung để chạm đến các điểm chạm của khách hàng là nhanh nhất.
Thì trong đó thì theo như.
Quan điểm của công ty thì một ổ bánh mì làm ra để đưa đến tay khách hàng chỉ trong vòng tối đa chỉ có 10 phút thôi là khách hàng cần phải sử dụng được rồi.
Bánh mì từ đầu tư những cái điểm bán diện tích như vậy thì nó có khả thi hay không?
Trước đây cũng có khá là nhiều các bạn trẻ start up và làm bánh mì.
Cũng có một số bạn thành công mà cũng có một số bạn thất bại.
Nó cũng chỉ xuất phát từ một cái quan điểm cơ bản thôi.
Mà nghĩ là nó là một cơ bản quan điểm rất là cơ bản luôn.
Bánh mì là một món ăn có thể gọi là món ăn đường phố.
Bình dân thì đừng cố gắng là làm nó trở nên sang trọng.
Street food mà, hãy cố gắng tiếp cận khách hàng ở ngoài đường.
Không mong muốn chọn mình trở thành một loại bánh mì sang trọng.
Mà mong muốn nó là một bánh mì gần gũi với mọi đại đa số người dân Việt Nam.
Đó là lý do mình sẽ chọn nó theo con đường là xây dựng các cái điểm bán nhỏ, tiện lợi, dễ tiếp cận với mọi người.
Mọi người có thể mua hàng rất là thoải mái.
Mọi người thường buổi sáng thì đi làm, đi xe máy, chỉ cần đi ngang qua gạt cái chân trống, bước vào ba bước là có thể mua được một ổ bánh mì rồi.
Order ship tới trong vòng 10 phút.
Rất là tiện lợi.
Thực ra bánh mì thành công hay không thì theo quan điểm của Nghĩa và các cộng sự là đặt mạnh ở cái tính tiện lợi và gần gũi.
Chia sẻ Bánh Mì Ơi đang có lợi thế về kinh nghiệm làm bánh.
Nãy mình cũng đã nhắc rồi.
Thì về nguồn nguyên liệu chất lượng, vậy Bánh Mì Ơi có chiến lược đa dạng hóa dòng sản phẩm bánh mì đóng gói hay là không?
Nhiều hội doanh nghiệp cũng đã hỏi bánh mì, hỏi Nghĩa hay các bạn ban lãnh đạo về việc là ở tại sao bạn không chọn tạo thành một cái bánh mì đóng gói công nghiệp.
Bánh mì vốn dĩ là một thứ tiện dụng và một thứ Nóng giòn và ăn liền. Nóng giòn ăn liền.
Nó là một thứ tươi và ăn liền.
Thì Bánh Mì Ơi vẫn sẽ kiên định với việc là ra các loại bánh mì tươi, sản phẩm tươi tới khách hàng của mình.
Nhưng mà trong giai đoạn tới thì bánh mì sẽ phát triển thêm nhiều dòng sản phẩm mới.
Có thể đáp ứng được với lại các yêu cầu của khách hoặc là một cái sự mới lạ.
Ví dụ như là trong tháng 8 này, khoảng ngày 25 tháng 8 đi, thì có một cái campaign rất là thú vị, tức là một cái sản phẩm mới rất là thú vị.
Ví dụ là bánh mì lườn ngỗng.
Lần này sẽ là một loại bánh mì rất là hay.
Hay đó. Bánh mì rồi mình sẽ mua ăn. Ngon á. Tức là mình.
Mình luôn cố gắng giữ độ một cái bánh mì tươi nóng giòn ăn ngay với khách hàng.
Nhưng mà song song đó mình sẽ phát triển thêm nhiều.
Dòng nhân mới để khách hàng cảm thấy ồ, đây là một brand Việt Nam và luôn luôn đổi mới.
Thì như vậy thì sắp tới hồi nãy Nghĩa cũng có tâm sự là sẽ mở rộng ra nữa.
Cả nước. Mà Uyên cũng mong rằng là mình đi tới đâu, mình đi quay phim, mình đi tới đâu thì cũng có bánh mì ơi ăn.
Mang tinh thần đến cho người tiêu dùng tốt hơn.
Dạ, cảm ơn chị Uyên, cảm ơn chương trình.
Xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi buổi trò chuyện của chúng tôi và xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.